Sau thông tin bé trai 3 tuổi ở Bắc Ninh bị bỏ quên trên ô tô đưa đón của trường mầm non.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản chỉ đạo bảo đảm an toàn giao thông đối với xe ô tô đưa đón học sinh trên địa bàn.
Theo đó, Sở Giáo dục Đào tạo tổ chức kiểm tra, rà soát các trường sử dụng xe hợp đồng đưa đón học sinh.
Yêu cầu cơ sở giáo dục và đơn vị kinh doanh vận tải thực hiện quy định về an toàn giao thông đối với phương tiện người lái.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải kiểm tra việc thực hiện quy định pháp luật về an toàn giao thông đối với đơn vị vận tải đưa đón học sinh.
Chấm dứt hợp đồng và xử lý nghiêm lái xe, chủ xe không tuân thủ quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Và trách nhiệm được xác định trong hợp đồng đưa đón học sinh bằng ô tô.
Giao Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường phối hợp thực hiện tuần tra.
Phát hiện, kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định pháp luật về an toàn giao thông.